Chỉ vì từ chối chén rượu của một người ngồi bàn bên cạnh trong một quán ốc.
Hai nhóm thanh niên đã xảy ra ẩu đả dẫn đến hai người mất mạng, một người nguy kịch.
Vụ việc xảy ra quá nhanh giữa đêm vắng nên người dân báo là bị tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và các phòng nghiệp vụ công an vào cuộc điều tra.
Vụ án mạng trong đêm.
vào khoảng hai mươi hai h bốn mươi năm phút ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Trực ban công an huyện Diễn Châu tiếp nhận thông tin trình báo của người dân xã Diễn Lộc.
Về vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đường liên xã Diễn Thọ, Diễn Lộc.
Thuộc địa phận xóm 14 xã Diễn Lộc, huyện Diễn Châu.
Theo tin báo, tại hiện trường có một nạn nhân bỏ mạng, một nạn nhân bị thương nặng.
Và một nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch đã được người dân đưa đến cấp cứu.
Tại bệnh viện đa khoa huyện Diễn Châu.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Xảy ra vụ việc và Bệnh viện Đa khoa huyện Diễn Châu để thu thập các thông tin liên quan.
Xác định ba nạn nhân gồm.
Cao Thái Dương sinh năm 1997, trú tại xóm 8, xã Diễn Trung đã mất mạng.
Lê Văn Anh sinh năm 2000, trú tại xóm 4, xã Diễn An, được người dân đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch đã mất mạng tại Bệnh viện Đa khoa huyện Diễn Châu.
Và Cao Văn Chuyên, sinh năm 1993, trú tại xóm 4, xã Diễn An, bị thương nặng.
Qua điều tra ban đầu phát hiện trên thân thể của các nạn nhân có các dấu vết nghi bị tác động.
Nhận định vụ việc không phải là vụ tai nạn giao thông mà có dấu hiệu của tội phạm sát hại người.
Công an huyện Diễn Châu đã kịp thời báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh.
Để chỉ đạo và phối hợp điều tra xử lý vụ việc.
Đồng thời đơn vị cũng đã huy động hơn 30 cán bộ cảnh sát.
Tham gia bảo vệ hiện trường, bảo vệ các nạn nhân tại bệnh viện đa khoa huyện.
Triển khai thu thập các thông tin tài liệu có liên quan.
Và truy tìm các đối tượng gây án theo dấu vết nóng.
Ngay sau khi nghe báo cáo tình hình vụ án, đồng chí Đại tá Nguyễn Mạnh Hùng.
Phó Giám đốc Công an tỉnh, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an huyện Diễn Châu tập trung lực lượng.
Triển khai các biện pháp công tác nghiệp vụ tiến hành điều tra vụ án.
Qua đó, Công an huyện Diễn Châu và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã thành lập các tổ công tác.
Giả soát các đối tượng có biểu hiện nghi vấn trên địa bàn các xã Diễn Thọ, Diễn Lộc, Diễn Lợi.
Và khu vực lân cận ngay trong đêm xảy ra vụ án. Triệu tập làm việc với các đối tượng nghi vấn.
Trích xuất thông tin dữ liệu từ camera nhà dân trên tuyến đường từ xã Diễn Thọ đến xã Diễn Lộc.
Để thu thập các thông tin có liên quan, đồng thời phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh tổ chức khám nghiệm nạn nhân.
Ngay trong đêm đối với hai nạn nhân Cao Thái Dương và Lê Văn Anh để xác định nguyên nhân mất mạng.
Và tổ chức khám nghiệm hiện trường nơi xảy ra vụ án để phục vụ công tác điều tra.
Dù triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nhưng bước đầu những thông tin tài liệu thu thập được còn hạn chế.
Do cả ba nạn nhân đều là người từ địa phương khác đến địa bàn xã Diễn Thọ và Diễn Lộc.
Không xác định được các mối quan hệ thân thiết tại địa bàn xảy ra vụ án.
Khu vực xảy ra vụ án là nơi hoang vắng, xung quanh là đồng ruộng, không có nhà dân.
Trong khi thời điểm xảy ra vụ án đã khuya, trên đường không có người qua lại, không có người chứng kiến vụ việc.
Nạn nhân duy nhất còn sống nhưng đang trong tình trạng hôn mê và ngay sau đó được người nhà đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Không khai thác được những thông tin liên quan.
Sau quá trình rà soát, xác minh tại các địa điểm ăn uống trên địa bàn.
Xã Diễn Thọ và Diễn Lộc, bước đầu xác định trước khi xảy ra vụ án.
Dương, Anh và Chuyên đã đến uống rượu ốc tại quán ốc Hiếu Phượng thuộc xóm 6 xã Diễn Thọ.
Nghi vấn khi uống rượu tại quán, ba nạn nhân đã có xảy ra mâu thuẫn, dẫn đến xô xát với các nhóm đối tượng khác.
Tuy nhiên, chủ quán và nhân viên quán ốc cho biết trong thời gian uống rượu tại quán.
Ba nam thanh niên trên không xảy ra mâu thuẫn xô xát với ai tại khu vực quán ốc.
Không nản lòng, các lực lượng tham gia điều tra tiếp tục xác minh làm rõ.
Theo đó, các tổ công tác khẩn trương thu thập dữ liệu, hình ảnh về quá trình di chuyển của ba nạn nhân và phương tiện nghi vấn.
Tuy nhiên không phát hiện thông tin đáng chú ý.
Việc rà soát các đối tượng nam thanh niên cộm cán trên địa bàn có biểu hiện nghi vấn, vắng mặt tại địa phương cũng chưa mang lại kết quả.
Tuy nhiên, sau hơn 16 giờ xảy ra vụ án, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tập trung cao độ tiến hành xác minh.
Các lực lượng đã phát hiện thông tin quan trọng về diễn biến vụ việc.
Theo đó, tối 16 tháng 12 năm 2019.
Một nhóm bạn trong đó có người tên là Trung đang ngồi ăn ốc tại quán.
Thì có một nam thanh niên lạ mặt ngồi bàn bên cạnh đến chúc rượu.
Tuy nhiên Trung đã từ chối không uống.
Khi Trung đứng lên ra về trước thì có ba thanh niên.
Trong đó có nam thanh niên đã sang chúc rượu trước đó, đến nói chuyện nhưng không xảy ra xô xát hay mâu thuẫn đáng kể.
Sau đó khoảng 20 phút thì ba nam thanh niên lạ mặt cũng ra về.
Nhận định vụ việc có liên quan đến nam thanh niên tên Trung.
Nhưng thời điểm xác định được thông tin trên, Trung đã rời khỏi địa phương.
Tiếp tục xác minh thông tin tài liệu chứng cứ, lực lượng phá án xác định Hoàng Trung.
Sinh năm 1999 và Nguyễn Xuân Ngọc, sinh năm 2004.
Cùng chú tại xóm 7 xã Diễn Thọ, huyện Diễn Châu là người liên quan đến vụ án.
Tuy nhiên sau khi vụ án xảy ra, cả hai đã rời khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, xác định được nơi ở của các đối tượng.
Công an huyện Diễn Châu đã vận động người thân và gia đình kêu gọi hai đối tượng đến cơ quan điều tra làm việc.
Đến 20 h 30 phút ngày 17 tháng 12 năm 2019.
Ngọc và Trung đã đến công an huyện Diễn Châu đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra và lời khai ban đầu của các đối tượng được biết.
vào khoảng hai mươi một h ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Trung ngồi uống rượu ốc cùng với một số người bạn tại quán ốc Hiếu Phượng.
Thuộc xóm 6 xã Diễn Thọ, huyện Diễn Châu.
Lúc này Cao Thái Dương, Lê Văn Anh và Cao Văn Chuyên cũng đang ngồi uống rượu ốc tại bàn bên cạnh.
Tuy không quen biết nhưng Dương vẫn đến bàn của Trung đang ngồi.
Để chúc rượu và Trung đã từ chối không uống.
Khoảng 5 phút sau, Trung đứng dậy ra về.
Thì Dương, Anh và Chuyên đến đứng trước đầu xe và hỏi.
Tại sao Dương chúc rượu mà Trung không uống?
Trung trả lời rằng đã từ chối vì phải về chở bạn xuống đón xe đi Hà Nội.
Sau đó Trung đi xe máy về nhà.
Chở Nguyễn Xuân Ngọc xuống quốc lộ 1A để đón xe đi Hà Nội.
Trên đường đi, Trung chở Ngọc qua quán ốc Hiếu Phượng.
Để Ngọc chào hai người bạn của Ngọc cũng đang uống rượu ốc tại đây.
Sau đó Trung tiếp tục chở Ngọc từ xã Diễn Thọ xuống quốc lộ 1A.
Khi đi đến khu vực giao cắt giữa đường liên xã Diễn Thọ, Diễn Lộc.
Với đường sắt Bắc Nam thuộc địa phận xóm 14.
Xã Diễn Lộc thì Trung và Ngọc bị Dương, Anh và Chuyên.
Sử dụng xe máy đuổi theo và dùng chân đạp vào chân của Trung.
Sau đó ép xe của Trung dừng lại.
Tiếp đó, Dương và Anh xuống xe đuổi đánh Trung.
Ngọc vào căn ngăn thì bị Dương và Anh đe dọa đuổi đánh.
Lúc này Ngọc đã rút một con dao thủ sẵn trong túi xách.
Và quay lại tác động hai nhát vào vùng ngực của Dương.
Một nhát vào vùng lưng của Anh khiến Dương và Anh gục tại chỗ.
Ngọc tiếp tục dùng dao đuổi theo và tác động một nhát vào vùng nách phải của Chuyên.
Sau đó Chuyên điều khiển xe máy bỏ chạy được.
Gây án xong, Ngọc và Trung quay trở lại xóm 7 xã Diễn Thọ.
Ngọc gọi xe taxi trở xuống quốc lộ 1A đón xe đi Hà Nội.
Đến sáng ngày hôm sau, Trung đón xe đi thành phố Vinh làm việc.
Có thể thấy đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng gây án manh động liều lĩnh, thực hiện hành vi phạm tội trong thời gian ngắn.
Và bỏ trốn khỏi hiện trường sau khi gây án.
Quá trình điều tra khám phá vụ án và bắt giữ các đối tượng phạm tội gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần trách nhiệm, khẩn trương và quyết tâm cao của lãnh đạo công an tỉnh.
Các lực lượng tham gia điều tra vụ án đã tập trung triển khai tối đa lực lượng.
Phương tiện, biện pháp nghiệp vụ điều tra, khám phá và sớm truy bắt các đối tượng gây án, kịp thời trấn an dư luận.
Ngày 16 tháng 6 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Nguyễn Xuân Ngọc.
Sinh năm 2001, chú xã Diễn Thọ, huyện Diễn Châu, Nghệ An về tội giết người.
Giám định pháp y cho thấy nạn nhân Cao Thái Dương và Lê Văn Anh mất mạng do có tác động thủng tim thủng phổi.
Riêng Cao Văn Chuyên được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng bị tổn hại 9% sức khỏe.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình Nguyễn Xuân Ngọc bồi thường cho mỗi nạn nhân 130 triệu đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Ngọc thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố, đồng thời bày tỏ sự hối hận, mong được gia đình nạn nhân tha thứ.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của Nguyễn Xuân Ngọc là đặc biệt nguy hiểm.
Tuy nhiên, sau khi phạm tội, bị cáo đã đầu thú. Quá trình điều tra xét xử thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Bị cáo phạm tội trong trường hợp bị kích động tinh thần do hành vi trái pháp luật của các nạn nhân gây ra.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Ngọc tù chung thân.
Buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình nạn nhân Lê Văn Anh gần 150 triệu, Cao Thái Dương gần 146 triệu, Cao Văn Chuyên hơn 45 triệu đồng.
Ép người khác uống rượu bia coi chừng vi phạm luật.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia được Quốc hội khóa 14.
Kỳ họp thứ 7 thông qua ngày 14 tháng 6 năm 2019, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đây là một trong những luật chứa những quy định tác động mạnh tới đông đảo người dân Việt Nam.
Điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia có 13 hành vi bị nghiêm cấm trong phòng chống tác hại của rượu bia.
Xúi dục, kích động lôi kéo ép buộc người khác uống rượu bia.
Người chưa đủ 18 tuổi uống rượu bia.
Bán, cung cấp, khuyến mãi rượu bia cho người chưa đủ 18 tuổi.
Sử dụng lao động là người chưa đủ 18 tuổi, trực tiếp tham gia vào việc sản xuất, mua bán rượu bia. 5.
Cán bộ công chức viên chức người lao động trong các cơ quan tổ chức, sĩ quan, hạ sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, chiến sĩ.
Người làm việc trong lực lượng vũ trang nhân dân, học sinh, sinh viên uống rượu bia ngay trước, trong giờ làm việc, học tập và nghỉ giữa giờ làm việc, học tập.
Điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Quảng cáo rượu có nồng độ cồn từ 15 độ trở lên.
Cung cấp thông tin không chính xác, sai sự thật về ảnh hưởng của rượu bia đối với sức khỏe.
Khuyến mãi trong hoạt động kinh doanh rượu bia có độ cồn từ 15 độ trở lên.
Sử dụng rượu bia có độ cồn từ 15 độ trở lên để khuyến mãi dưới mọi hình thức.
Sử dụng nguyên liệu phụ gia, chất hỗ trợ chế biến không được phép dùng trong thực phẩm.
Nguyên liệu phụ gia thực phẩm, chất hỗ trợ chế biến thực phẩm không đảm bảo chất lượng và không rõ nguồn gốc, xuất xứ để sản xuất, pha chế rượu bia.
Kinh doanh rượu không có giấy phép hoặc không đăng ký bán rượu bia bằng máy bán hàng tự động.
Kinh doanh tàng trữ vận chuyển rượu bia giả nhập lậu, không đảm bảo chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ, nhập lậu rượu bia.
Các hành vi bị nghiêm cấm khác liên quan đến rượu bia do luật định.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.